Một nhóm côn đồ đi đòi nợ thuê đã bắt một thanh niên rồi đánh đập ép trả tiền.
Thậm chí là còn đe dọa sẽ đưa ra nước ngoài giết để bán thận lấy tiền.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam bốn đối tượng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Nhóm đối tượng gồm Đào Duy Thắng, Văn Hồng Mẫn cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Nguyễn Văn Đô, chú ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc và Nguyễn Duy Trọng, chú ở huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 5 năm 2021, anh Nguyễn Văn Nhất Thắng ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Có quen biết và vay mượn của bà Trần Thị Thắm ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột 4,4 tỷ đồng.
Đến hạn trả nợ, anh Thắng chưa có tiền để trả, nhiều lần đòi không được.
Nên bà Thắm đã thuê Đào Duy Thắng đi đòi giúp khoản nợ trên.
Sau đó, Thắng đã gọi thêm các đối tượng trên cùng đi đòi nợ.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 6 năm 2021, bà Thắm hẹn anh Thắng đến nhà mình ở phường Tân Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột rồi khóa trái cửa để bốn đối tượng này khống chế, bắt giữ, đánh đập anh Thắng.
Sau đó, các đối tượng ép anh Thắng lên xe ô tô chở đi nhiều nơi và cuối cùng đưa anh đến huyện Đắk Miêu.
Tỉnh Đắk Nông đe dọa sẽ đưa anh Thắng ra nước ngoài giết, bán thận lấy tiền.
Sau khi xác định được vị trí của các đối tượng cũng như người bị hại.
Thì ngay trong đêm chúng tôi đã cử một tổ công tác xuống địa bàn huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông.
Để áp sát cái vị trí của các đối tượng.
Thì chúng tôi đã đồng bộ triển khai, tiến hành áp sát, bắt giữ các đối tượng để giải cứu người bị hại.
Họ khống chế tôi đi lên tầng 2 nhà chị Thắm, yêu cầu tôi quỳ xuống.
Các đối tượng là thay nhau là chửi bới và đe dọa.
Quá trình điều tra thực hiện.
Hiện trường tại khách sạn ở huyện Đắk Miêu, tỉnh Đắk Nông, nơi giam giữ anh Thắng.
Các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tôi cùng anh Thắng.
Thắng lên trên nhà nghỉ ở Đắk Minh để tạm giữ người để cho Thắng xoay sở tiền để trả nợ. Ở nhà bà Thắm thì có xô xát với nhau. Tôi thấy anh Đô có đá vào bụng Thắng một cái và anh Trọng có đánh vào đầu một cái. Và tôi cùng Thắng, cùng Đô và Hải, Trọng đe dọa uy hiếp để ép buộc Thắng trả tiền.
Liên quan đến vụ án này còn có thêm đối tượng tên Hải hiện đang bỏ trốn.
Vì vậy, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột yêu cầu đối tượng Hải.
Cần sớm đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột trình diện.
Khai báo để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.